Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa to đến rất to, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Thống kê toàn tỉnh đã có 5 người chết, một người mất tích cùng hàng trăm nhà ở, tài sản bị hư hỏng cuốn trôi.
Tổng thiệt hại ước tính lên tới 748 tỷ đồng. Mưa lớn kéo dài và lũ thượng nguồn trên sông Hiếu và sông Cả khiến nhiều ngôi nhà bị đổ sập, cuốn trôi.
Sáu điểm trường bị ảnh hưởng, mưa lớn còn gây ngập úng và thiệt hại cho các loại cây trồng.
Sau đợt mưa lũ vừa qua, nhiều công trình thủy lợi, giao thông, hạ tầng thông tin, công nghiệp, xây dựng, nước sạch và vệ sinh môi trường bị hư hỏng, cuốn trôi do mưa bão.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An chỉ đạo các sở ban ngành địa phương, đơn vị tích cực triển khai huy động mọi lực lượng, phương tiện trên địa bàn.
Tiếp tục tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục thiệt hại, khôi phục sản xuất, vệ sinh môi trường.
Cùng với đó chỉ đạo nhân dân tập trung thu hoạch lúa và hoa màu, cứu trợ kịp thời lương thực, thực phẩm và nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân vùng bị ngập úng chia cắt, sửa chữa các công trình hạ tầng thiết yếu phục vụ sản xuất và đời sống.